Và yêu cầu làm rõ nguyên nhân cái chết của bị can. Để rộng được dư luận, phóng viên ANTV tại Quảng Nam đã có ghi nhận cụ thể về vụ việc. Mời quý vị cùng theo dõi. Vào khoảng 14 giờ 30 phút ngày 21 tháng 9, tại nhà tạm giữ công an huyện Tiên Phước.
Xảy ra sự việc bị can Nguyễn Minh Sự đang bị tạm giam tại đây.
Đã treo cổ tự sát bằng vải mùng tại khu vực thay đổi không khí trước phòng giam số 5 của khu giam.
Lúc này, hai người bị tạm giam ở cùng phòng với Sự đã phát hiện sự việc và hô hoán kêu cứu.
Sau khi tôi dậy là tôi ra rửa mặt, vệ sinh xong là tôi bước ra cửa. Bước ra cửa là cánh cánh cánh cửa thì không khép chặt nhưng mà còn cỡ 30 phân.
Tôi đẩy cái cửa tôi ra thì tôi thấy anh Sự đang tư thế treo cổ.
Mà khi mà nghe anh Khuyến lo quá, rung cửa quá thì tôi vùng dậy thì tôi thấy anh Khuyến đang đợi, anh sợ.
Ở trong cái tư thế là anh Sự bị treo cổ bằng cái mùng.
Sau đó tôi hoảng, tôi bung cửa ra là tôi nhảy lên bạt là tôi nắm dao tôi rút.
Lúc là cán bộ chiến sĩ, cán bộ vừa lên chạy lên là mở cửa.
Ra là anh Quyến với lại cán bộ dưới đỡ.
Ngay sau khi phát hiện sự việc, công an huyện Tiên Phước đã nhanh chóng đưa Nguyễn Minh Sự.
Đến Bệnh viện Đa khoa Thái Bình Dương, huyện Tiên Phước cấp cứu.
Tuy nhiên, do không có đủ thiết bị cứu chữa, bị can Sự được chỉ định đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Nam.
Đến 3 giờ sáng ngày 22 tháng 9 thì tử vong.
Bị can Nguyễn Văn Sự là được cơ quan nhà tạm giữ đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Thái Bình Dương.
Thì lúc đó là tôi cùng với lại các đồng chí bên nhà tạm giữ là có xuống dưới bệnh viện của Thái Bình Dương.
Để xem xét về tình hình sức khỏe của bị can Nguyễn Văn Sự như thế nào.
Thì bác sĩ nói là hiện tượng này là coi như bây giờ là có hơi nhịp tim và có hơi thở nhưng mà yếu.
Bệnh viện Đa khoa Thái Bình Dương Thiên Phước là chỉ định là chuyển viện.
Thì tôi cùng với lại cán bộ chiến sĩ của trung đội là báo cáo lãnh đạo và thực hiện việc chuyển việc.
Thì bệnh viện tổ chức cấp cứu, đặt máy trợ thở.
Và sau khoảng 15 20 phút thì anh Sự tự thở được khoảng.
Tự thở được. Tự thở được là bác sĩ chỉ định cho đi chụp MRI và chụp CT.
Thì đến khoảng 23 giờ cùng ngày thì bác sĩ mới có cho mời công an và gia đình lên.
Để trình bày về phác đồ điều trị và có yêu cầu người nhà là ký cam kết.
Để thực hiện cái phẫu thuật cái vị trí chỗ cổ để đạt cái đường ống dẫn trợ thở.
Sau khi gia đình thương lượng thì gia đình không đồng ý cho phẫu thuật mà đẩy trách nhiệm đó cho công an.
Thì tôi mới trả lời giải thích là gia đình đây là chỉ định của bác sĩ, là yêu cầu thủ tục hành chính, là yêu cầu người nhà.
Công an không quyết định được việc này thì người nhà bàn bạc và xem xét.
Trước đó ngày 19 tháng 9, bị can Nguyễn Minh Sự đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Phước.
Khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Để khách quan sự việc, Công an tỉnh Quảng Nam đề nghị pháp y của y tế trực tiếp khám nghiệm.
Trước sự chứng kiến của Viện Kiểm sát, người nhà và tổ chức giám định. Lúc mà đỡ anh Sự xuống mà gần ngãi là tụt là anh Sự qua đào của anh Sự qua chuồng đập với nền măng là.
Hiện cơ quan chức năng đã thông báo gia đình đưa thi thể người thân về mai táng.
Đồng thời, lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Nam đã giao cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh.
Trực tiếp thụ lý giải quyết, yêu cầu điều tra kỹ vụ việc để có kết luận chính thức.
Đầy đủ cơ sở khoa học để thông báo cho gia đình và cơ quan chức năng.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa điều tra làm rõ một nhóm 6 thiếu niên.
Đã gây ra hơn 30 vụ trộm cắp trên xe ô tô của người dân để ngoài đường vào ban đêm.
Nhóm thiếu niên này có độ tuổi từ 14 đến 16, đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Tất cả 6 thiếu niên này đều đã bỏ học.
Trong đó có nhiều em cha mẹ đã ly hôn, không có người lớn quản lý.
Nên đã rủ dê nhau sống lang thang.
Để có tiền tiêu xài cá nhân và chơi game, vào ban đêm cả nhóm rủ nhau đi dò la.
Trên các tuyến phố Buôn Ma Thuột tìm tài sản của người dân sơ hở để chiếm đoạt.
Mục đích chúng ngắm đến là những chiếc xe ô tô của người dân để bên ngoài đường.
Khi phát hiện chiếc xe nào quên khóa cửa là chúng mở rồi lục lọi lấy cắp tài sản.
Với thủ đoạn đó, chỉ hơn một tháng nay, nhóm thiếu niên này đã gây ra hơn 30 vụ trộm cắp.
Trên xe ô tô lấy cắp nhiều tài sản.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Qua công tác mật phục, đội cảnh sát hình sự, cảnh sát giao thông trật tự công an tp Huế.
Phối hợp với công an xã Thủy Bằng phát hiện bắt giữ nhóm 22 thanh thiếu niên.
Điều khiển xe mô tô lạng lách, đánh võng, nẹt pô, gây mất trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Cụ thể tại tỉnh lộ 25, đoạn đồi Thiên An vào lúc 16 h ngày 24 tháng 9.
Các lực lượng chức năng của công an tp Huế phát hiện bắt giữ 22 thanh thiếu niên.
Liên quan đến hành vi điều khiển xe mô tô lạng lách, đánh võng, nẹt bô.
Thay đổi kết cấu, hình dáng xe, không có giấy chứng nhận đăng ký xe.
Chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện, không có giấy phép lái xe.
Hiện đơn vị đã tạm giữ 17 xe mô tô, lập biên bản xử lý vi phạm hành chính.
Đối với số thanh thiếu niên trên với tổng số tiền là hơn 37 triệu đồng. Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm